Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 2 giờ chiều nay tại quốc lộ 1A thuộc địa phận huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn, khiến hai người tử vong và nhiều người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, xe ô tô khách biển kiểm soát 29B08287 chạy hướng Lạng Sơn Hà Nội đến km số 28+100 quốc lộ 1A thuộc địa phận thôn Nà Phước, xã Vân Thủy, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Thì va chạm mạnh với xe ô tô đầu kéo biển kiểm soát 78C 06320 kéo xe rơ móc chạy ngược chiều. Vụ tai nạn khiến lái xe và vụ xe khách tử vong.
Một số hành khách bị thương được cấp cứu tại các bệnh viện. Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn khẩn trương tới hiện trường điều tra xử lý vụ việc, đồng thời phân làn giao thông. Cơ quan cảnh sát điều tra huyện Chi Lăng đang thụ lý điều tra vụ tai nạn.